Kính chào quý vị và các bạn.
Trong hôm nay và ngày mai, tại các tỉnh thành phía Đông Bắc Bộ.
Phổ biến là nắng nóng với mức nhiệt độ giao động từ 25 đến 36 độ.
Sau đó từ đêm mai, khi hội tụ gió được thiết lập trở lại.
Thì khu vực sẽ có mưa rông rải rác.
Sang đến ngày 29, cục bộ có nơi có mưa vừa đến mưa to.
Đi kèm với tố lốc và gió giật mạnh.
Cùng với mưa tăng lên thì nền nhiệt sẽ giảm đáng kể.
Nắng nóng tạm thời chấm dứt.
Tương tự tại các tỉnh thành phía Tây Bắc Bộ.
Trong hôm nay và ngày mai vẫn duy trì nắng nóng với mức nhiệt cao nhất.
Đạt ngưỡng là 33 ba mươi sáu độ.
Và sau đó từ chiều tối mai thì mưa rông trên khu vực sẽ tăng lên diện giải rác.
Đến ngày 29 có nơi sẽ có mưa vừa đến mưa to.
Trong mưa rông có thể tiềm ẩn tố lốc và gió giật mạnh nguy hiểm.
Mưa tăng cũng giúp cho nền nhiệt tại đây giảm đáng kể.
Nắng nóng tạm thời chấm dứt.
Tại các tỉnh từ Thanh Hóa đến Thừa Thiên Huế.
Ba ngày tới vẫn có nắng nóng với mức nhiệt độ cao nhất.
Là 35 đến 37 độ, có nơi trên 37 độ.
Do ảnh hưởng của nắng nóng và nắng nóng gai gắt.
Kết hợp với độ ẩm trong không khí giảm thấp.
Nên có nhiều nguy cơ xảy ra cháy nổ và hỏa hoạn ở khu vực dân cư.
Do nhu cầu sử dụng điện tăng cao và nguy cơ cao xảy ra cháy rừng.
Người dân cần hết sức cảnh giác.
Khu vực từ Đà Nẵng đến Phú Yên cũng tiếp tục có nắng nóng trên diện rộng.
Với mức nhiệt giao động từ 24 đến 37 độ.
Người dân nơi đây cũng cần đề cao cảnh giác với nguy cơ cháy nổ.
Ở mức cao.
Chỉ riêng khu vực từ Khánh Hòa đến Bình Thuận là cường độ nắng vừa phải.
Nên ngưỡng nhiệt chỉ ở trong mức là 24 đến 35 độ.
Vùng cao Tây Nguyên tiếp tục có mưa rào và rông rải rác vào lúc chiều tối.
Trong mưa rông cần cảnh giác với tố lốc và gió giật mạnh.
Nền nhiệt tại đây chưa có nhiều biến đổi.
Ngày đêm giao động từ 20 đến 33 độ.
Các tỉnh thành Nam Bộ trong thời đoạn tới cũng duy trì mưa rào và rông rải rác.
Vào lúc chiều tối.
Trong mưa rông cần đề cao cảnh giác.
Với tố lốc và gió giật mạnh nguy hiểm.
Còn về nhiệt độ thì nền nhiệt tại đây.
Tiếp tục phổ biến ở trong ngưỡng là từ 23 đến 34 độ.